Kênh của chúng tôi để theo dõi nội dung ngay sau đây. Chảy máu mũi hay còn gọi là chảy máu cam là tình trạng chảy máu từ niêm mạc mũi ra mũi trước hoặc chảy ra mũi sau xuống họng.
Hiện tượng này thường xuyên xuất hiện ở trẻ nhỏ, đặc biệt là trẻ từ 3 đến 8 tuổi.
Nhưng nhiều bậc phụ huynh chưa được trang bị kiến thức về nguyên nhân cũng như là cách xử trí cho trẻ đúng cách.
Theo thạc sĩ, bác sĩ Đào Trọng Tuấn, khoa tai mũi họng Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Nguyên nhân phổ biến nhất khiến chảy máu cam ở trẻ nhỏ là do thói quen ngoáy mũi dẫn đến viêm, nhiễm trùng và chảy máu.
Và thường chảy máu tại các điểm mạch ở cửa mũi trước.
Những trẻ có bệnh lý nền như là u xơ vào mũi họng, các khối u này sẽ phát triển gây ra hiện tượng tăng sinh mạch.
Nếu diễn tiến nặng sẽ gây ra chảy máu lá lớn và không cầm được.
Các khối u này thường rất khó điều trị, phải sử dụng các biện pháp chuyên môn để xử lý. Nên các khối u đấy rất khó điều trị, sẽ phải dùng các biện pháp vừa kết hợp can thiệp mạch vừa phải phẫu thuật. Nhưng nói chung các bệnh lý hoặc là các bệnh lý rối loạn về đông máu từ nhỏ, các bệnh lý về máu thì đấy mình sẽ phải điều.
Theo bác sĩ, điều quan trọng nhất là phải tìm được nguyên nhân dẫn đến chảy máu mũi để kịp thời điều trị ổn định.
Bởi nếu trường hợp nhẹ thì có thể không ảnh hưởng nhiều đến cơ thể.
Nhưng nếu nặng và liên quan đến các bệnh lý nền khác như là u xơ vòm mũi họng thì rất nguy hiểm.
Cũng theo bác sĩ, nếu chảy máu mũi.
Với các nguyên nhân thông thường như là viêm, dị ứng, nhiễm trùng, ngoáy mũi thì có thể điều trị dứt điểm và ổn định.
Cách xử lý chảy máu mũi của trẻ nhỏ và người lớn đa phần là giống nhau. Ừ, cầm máu cho trẻ em và người lớn thì cũng gần giống giống nhau, cũng phải làm các cái biện pháp ví dụ cho trẻ hơi cúi mặt xuống một chút. Người lớn thì mình sẽ chủ.
Động ấy cho trẻ con em cái sức ép nó không ấy ép chặt cánh mũi một bên, bên chảy. Sau đó cũng lại phải đưa đến cơ sở y tế để nội soi kiểm tra xem là có chảy ở vùng nào.
Hay là có điểm chảy không, có phải can thiệp gì không, hay là chỉ dùng thuốc thôi.
Trẻ nhỏ không thể tự xử lý khi chảy máu mũi.
Do đó, các bậc phụ huynh nên đặc biệt lưu ý một số cách cầm máu khi chưa kịp đến bệnh viện.
Hoặc trung tâm y tế gần nhất để tránh những sai lầm không đáng có.
Ví dụ như đấy, ví dụ như cầm máu trẻ em sẽ bảo trẻ con ngửa lên chẳng hạn. Đấy.
Và cũng không ép cánh mũi, hoặc là bây giờ cứ bảo nhét bông.
Nên mọi người không khuyến cáo cái nhét bông.
Nhưng không nó sẽ càng kích ứng.
Cái vùng mũi có thể gây chảy hơn.
Hoặc là sẽ là làm cho máu nó sẽ chảy xuống dưới họng.
Trẻ con sẽ bị nôn hoặc là các triệu chứng khác.
Bác sĩ Tuấn cũng nhấn mạnh.
Khi thấy trẻ có dấu hiệu chảy máu mũi hoặc chảy máu mũi kèm theo các triệu chứng bất thường khác.
Các bậc phụ huynh nên đưa trẻ đến các cơ sở y tế càng sớm càng tốt.
Để kịp thời xử lý bằng phương pháp chuyên môn.
Tại nhà chỉ giúp cầm máu tạm thời, không thể điều trị dứt điểm.
Trừ trường hợp rất nhẹ. Ở tại nhà thì gần như là không có biện pháp nào để cầm máu nhất, mình chỉ là.
Tạm thời không cho máu chảy nữa và vẫn phải đến cơ sở y tế thì mới có các dụng cụ hay là có các cái chuyên biệt để có thể cầm máu mũi được. Chứ ở nhà không có biện pháp nào mà có thể bảo cầm hẳn, không cần phải đến viện, trừ cái chảy máu rất nhẹ mà có cơ chế nó tự cầm. Chảy máu mũi ở trẻ em nếu không phát hiện và điều trị kịp thời.
Có thể sẽ gây thiếu máu kéo dài.
Và khi thiếu máu kéo dài.
Sẽ dẫn đến nhiều hậu quả khác.
Không chỉ riêng vùng mũi mà có thể sẽ ảnh hưởng đến toàn thân.